nhân dịp lễ hội hoa anh đào tại việt nam hiệp hội hoa anh đào nhật bản đã lựa chọn được hai đại sứ thiện trí hoa anh đào người việt nam
Anh đào Nhật Bản đã lựa chọn được hai đại sứ thiện chí hoa anh đào người Việt Nam, những người sẽ đóng vai trò quan trọng tới đây để góp phần tăng cường giao lưu văn hóa giữa hai nước.
Ông vui mừng được biết, với sự quan tâm chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Việt Nam đang tích cực nghiên cứu, xây dựng đề án phát triển thành phố thông minh, là cơ hội tốt để Nhật Bản, quốc gia có kinh nghiệm trong vấn đề này hợp tác cùng với Việt Nam thúc đẩy.
Ông cũng mong muốn với sự giao lưu kinh tế ngày càng chặt chẽ giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước, ngày càng có nhiều doanh nghiệp Việt Nam tích cực hợp tác với phía Nhật Bản, nhất là với Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản, qua đó trở thành hội viên tích cực của tổ chức này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước hiện đang phát triển hết sức tốt đẹp trên các lĩnh vực.
Người dân Việt Nam rất vui mừng trước những kết quả tốt đẹp trên lĩnh vực giao lưu văn hóa, nhân dân hai nước. Thủ tướng hy vọng nhân dịp hội nghị G20, hai thủ tướng có thể gặp gỡ và trao.
Đổi nhiều biện pháp cụ thể để nâng tầm quan hệ hai nước lên tầm cao mới. Thủ tướng tin tưởng phía Nhật Bản gặt hái thành công rực rỡ qua sự kiện này.
Hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, thừa ủy quyền của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đoàn đại biểu Đại sứ quán Việt Nam do tham tán công sứ Nguyễn Thanh Tùng dẫn đầu đã trao 20 bộ máy tính là quà của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tặng trường song ngữ Lào Việt Nam Nguyễn Du.
Buổi lễ có sự tham dự của đại diện Bộ Giáo dục và Thể thao Lào, chính quyền địa phương, Hội người Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn cùng đông.
Giáo viên và các em học sinh nhà trường. Phát biểu tại lễ trao tặng, Tham tán công sứ Nguyễn Thanh Tùng nhấn mạnh, việc dành tặng 20 bộ máy vi tính thể hiện sự quan tâm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đối với các em học sinh trường song ngữ Lào Việt Nam Nguyễn Du.
Những người kế thừa mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện hai nước. Đồng thời mong muốn thầy và trò trường song ngữ Lào Việt Nguyễn Du đạt được những thành tích cao hơn nữa trong công tác giảng dạy và học tập.
Để sau này có thể đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ và xây.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đối với các em học sinh trường song ngữ lào việt nam nguyễn du đạt được những thành tích cao hơn nữa trong công tác giảng dạy và học tập

để sau này có thể đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ

để sau này có thể đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ

Đời sống của nhân dân được nâng lên, thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt 51,8 triệu đồng một người một năm. Với những kết quả đã đạt được, quận.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đối với các em học sinh trường song ngữ nguyễn du đạt được những thành tích cao hơn nữa trong công tác giảng dạy và học tập
để sau này có thể đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đối với các em học sinh trường song ngữ nguyễn du đạt được những thành tích cao hơn nữa trong công tác giảng dạy và học tập

tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đối với các em học sinh trường song ngữ nguyễn du đạt được những thành tích cao hơn nữa trong công tác giảng dạy và học tập
để sau này có thể đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ

Tại Bắc Kinh vào tối ngày 28 tháng 3 và đang mong chờ các cuộc thảo luận với phái đoàn Trung Quốc.
Đến nay, Washington vẫn tỏ ra thận trọng trong việc đưa ra khung thời gian cụ thể.
Cho đàm phán thương mại Mỹ Trung Quốc.
Khúc mắc chủ yếu giữa hai bên vẫn là vấn đề bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ.
và cách thức thực thi thỏa thuận thương mại trong trường hợp hai bên đạt được.
Tập đoàn Viễn thông nhà nước Cuba ETECSA ngày 28 tháng 3 đã ký một thỏa thuận.
Với tập đoàn công nghệ Google nhằm tăng tốc kết nối Internet tại đảo quốc Caribe này.
Thỏa thuận hợp tác sẽ mở đường để hai mạng lưới Internet của Cuba và Google.
Kết nối trực tiếp và miễn phí.
Nhờ vậy, người dân Cuba có thể dùng Internet với tốc độ cao hơn.
Khi truy cập nội dung đặt trên máy chủ Google.
Thông cáo báo chí của Google và ETECSA cho biết hoạt động này là một phần.
Trong chiến lược của ETECSA về phát triển và phổ cập hóa máy tính.
Hiện chưa rõ thời điểm triển khai dự án.
Hai bên cho biết sẽ tiến hành kết nối khi điều kiện kỹ thuật cho phép.
Từ vài năm qua, Cuba đã đẩy mạnh cải thiện hệ thống Internet.
Nhưng gặp nhiều khó khăn với chi phí cao, tốc độ kết nối chậm và độ phủ sóng thưa thớt.
Trong khi đó, Google cũng đang quan tâm tới thị trường tại Cuba.
Hồi năm 2016, tập đoàn này mở một trung tâm trưng bày thử nghiệm tại La Habana.
Đồng thời ký một thỏa thuận cho phép người dùng Internet của Cuba.
Truy cập nhanh hơn vào các nội dung thương hiệu của Google.
Hôm qua, một đơn khởi kiện tập đoàn sản xuất máy bay Boeing của Mỹ.
Đã được gửi tới tòa án liên bang thành phố Chicago liên quan đến vụ tai nạn.
Máy bay Ethiopia hồi giữa tháng 3 vừa qua.
Khiến 157 người thiệt mạng.
Đây là vụ kiện pháp lý đầu tiên nhằm vào hãng sản xuất máy bay lớn nhất thế giới này.
Trong vụ tai nạn thảm khốc hôm 10 tháng 3 vừa qua.
Nguyên đơn là thân nhân gia đình ông Jackson Musoni.
Một công dân Rwanda đã thiệt mạng trong vụ tai nạn.
Đơn kiện cáo buộc Boeing, hãng sản xuất máy bay 737 MAX, để xảy ra thiếu sót.
Khi lập trình hệ thống kiểm soát bay tự động MCAS.
Và hãng đã không đưa ra cảnh báo đối với công chúng.
Các hãng hàng không và phi công điều khiển loại máy bay được cho có lỗi ở bộ.
Cảm biến, khiến máy bay tự lao đầu xuống một cách không thể kiểm soát.
Trước thông tin về vụ kiện nói trên, Boeing cho biết hãng không thể đưa ra bất cứ bình luận nào.
Tuy nhiên, Boeing cho biết hãng vẫn đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để đánh giá và trả lời câu hỏi điều tra liên quan đến vụ tai nạn.
Theo một số chuyên gia pháp lý, vụ tai nạn Ethiopia làm tăng cơ hội.
Cho gia đình các nạn nhân có thể nhận được khoản bồi thường cao hơn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.